Của thủ đô ngàn năm văn hiến. Chuyên mục tạp chí Văn hóa Thể thao và Du lịch tuần này đến đây là kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chuyên mục sau.